Xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin 113 online cập nhật.
Và mở đầu sẽ là thông tin về tình hình mưa lũ tại các tỉnh duyên hải miền Trung và Tây Nguyên.
Tính đến thời điểm này thì mưa lũ đã khiến 13 người chết và mất tích tại Phú Yên và Bình Định.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt hoàn toàn, hiện các địa phương đang khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên lúc 7 giờ sáng nay cho biết.
Lũ đã làm 10 người chết và mất tích, số nhà bị ngập nước là 2.965 nhà, 4 nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Lúa vụ mùa bị ngập nước ngã đổ là 469 hectare, 335 hectare hoa màu và 1.358 hectare cây trồng khác bị thiệt hại.
Số gia súc chết cuốn trôi là 598 con, gia cầm bị thiệt hại cuốn trôi là 18.734 con.
Chìm một tàu cá trên biển.
Hectare tôm đã bị vỡ cuốn trôi.
Tại Bình Định, đến sáng nay nước lũ trên toàn tỉnh đã rút nhiều.
Tuy nhiên tại các đường tỉnh lộ liên xã đập tràn vẫn còn nước chảy xiết.
Theo Ban Chỉ huy phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Tính đến thời điểm hiện tại, đợt mưa lũ này đã làm 52 xã trên 10 huyện thị xã thành phố.
Với khoảng 31.378 nhà dân bị ngập nước, đã có 3 người chết, 2 người bị thương do mưa lũ gây ra.
Thiệt hại đến thời điểm hiện tại ước tính khoảng 200 tỷ đồng.
Mưa lớn trong những ngày vừa qua khiến cho huyện miền núi An Lão của tỉnh Bình Định.
Bị sạt lở nghiêm trọng tại nhiều tuyến đường đi các xã.
Ngoài ra, tình trạng sạt lở cũng đã xảy ra tại nhiều khu vực dân cư trên địa bàn các huyện.
Đây là một trong hơn 10 điểm sạt lở trên tuyến đường từ trung tâm huyện An Lão đi xã An Vĩnh.
Do mưa lớn từ ngày 29 tháng 11 đến nay.
Tại vị trí này, hàng nghìn mét khối đất đá từ trên vách núi.
Đổ tràn xuống mặt đường, kéo thêm nhiều cây cối chắn ngang mặt đường gây chia cắt giao thông. Hàng ngày đi con đường này thì thấy rất là nguy hiểm.
Toàn giáo viên của trường tôi thì chứ là toàn bộ là nữ, mà giáo viên thì đa số là người ở dưới An Dũng với lại thị trấn An Hòa lên, thì ngày nào cũng đi đoạn đường bị sạt lở thì hàng ngày thì mấy cô phải là khiêng xe 7, khi là 7 người 8 người khiêng rồi đẩy xe với nhau, chứ thật ra là do không có năm á nên là rất là khó khăn. Tình trạng sạt lở cũng xảy ra trên nhiều tuyến đường khác tại huyện An Lão.
Tổng khối lượng đất đá tràn xuống đường tại các điểm sạt lở trên 10.000 mét khối. Sau khi mà có cái sạt lở xảy ra thì chúng tôi triển khai ngay cái phương án 4 tại chỗ. Trước hết là địa phương chủ động về cái việc là khắc phục và giúp cho bà con.
Đối với những cái khu mà sạt lở.
Ảnh hưởng đến nhà và tài sản và kiến trúc của bà con.
Thì huy động lực lượng đoàn viên, thanh niên và dân quân sẽ di dời tài sản của người dân bị ảnh hưởng lên những nơi an toàn.
Và đã chuẩn bị lương thực do đã chủ động lương thực từ trước.
Nên là đến giờ này thì cái việc mà thiếu đói, thiếu lương thực thực phẩm của bà con thì cũng chưa xảy ra.
Mưa lớn cũng đã gây sạt lở tại nhiều khu vực dân cư trên địa bàn huyện An Lão.
Khiến đất đá tràn xuống nhà người dân và đồng.
Trong đó, điểm sạt lở tại thôn 4 xã An Trung vào đêm 29 tháng 11, dạng sáng 30 tháng 11.
Khiến cho hàng nghìn mét khối đất đá tràn xuống ngay sát mép bốn nhà người dân.
Rất may không có thương vong về người, chính quyền địa phương đã phải di rời khẩn cấp 4 hộ dân này đến nơi an toàn.
Cho đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh Bình Định trời tạnh mưa, nước lũ bắt đầu rút chậm.
Nhưng hàng nghìn nhà dân vẫn còn ngập sâu, như là vùng ven đê đông của hai huyện Phù Cát và Tuy Phước.
Tình hình ngập lụt không còn nguy hiểm cho người dân, tuy nhiên hệ thống giao thông bị chia cắt.
Khiến đời sống sinh hoạt của người dân gặp nhiều khó khăn, nhất là thiếu thốn lương thực và nước uống.
Trước tình hình trên, lực lượng công an các địa phương đã kịp thời vận chuyển lương thực.
Nhu yếu phẩm và nước uống đến hỗ trợ bà con ở vùng ngập lụt nặng.
Hiện tại bên cạnh nguồn lực thực phẩm do cảnh cán bộ chiến sĩ công an các địa phương ủng hộ.
Nhiều tổ chức cá nhân và các nhà hảo tâm cũng đã quyên góp hàng nghìn thùng mì tôm, nước uống.
Vùng bị cô lập. Cán bộ chiến sĩ công an tiếp tục sử dụng cano vận chuyển số hàng hóa trên đến với người dân.
Không để hộ dân nào phải thiếu đói trong những ngày bị ngập lụt.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có văn bản đề nghị.
Các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Đắk Lắk.
thực hiện chỉ đạo của thủ tướng chính phủ tại công điện số một nghìn sáu trăm năm mươi chín ngày ba mươi tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Ngày 30 tháng 11 năm 2021 và.
Công điện số 24 ngày 30 tháng 11 năm 2021 của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Trong việc chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Đảm bảo an toàn tính mạng của người dân và công trình hạ tầng.
Cùng với đó, các địa phương tổ chức thăm hỏi, động viên hỗ trợ gia đình bị thiệt hại.
Nhất là các gia đình có người bị chết mất tích, huy động lực lượng giúp đỡ.
Người dân vệ sinh môi trường, khắc phục hậu quả, phục hồi sản xuất.
Ổn định đời sống ngay sau khi lũ rút, ra soát, thống kê, đánh giá thiệt hại.
Và kịp thời đề xuất nhu cầu hỗ trợ khi vượt quá khả năng khắc phục của địa phương.
Các tỉnh Gia Lai, Phú Yên, Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tiếp tục theo dõi sát diễn biến dòng chảy đến hồ và ngập lụt phía hạ du.
Để chỉ đạo vận hành hồ chứa theo quy định.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ theo dõi chặt chẽ diễn biến tình hình thời tiết.
rét đậm rét hại triển khai ứng phó.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau tiếp tục triển khai theo dõi chặt chẽ.
Bản tin cảnh báo, dự báo và ứng phó với thời tiết nguy hiểm trên biển.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Vào ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tuyên án phúc thẩm vụ án sai phạm trong việc giao đất vàng từ 8 đến 12 Lê Duẩn.
Hội đồng xét xử đã bác kháng cáo của bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hội đồng xét xử tuyên phạt y án các bị cáo Nguyễn Thành Tài 8 năm tù, Lê Thị Thanh Thúy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoa Tháng 5 5 năm tù.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm 5 năm tù.
Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường 3 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Về kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về phần xử lý vật chứng.
Và xác định thiệt hại trong vụ án, hội đồng xét xử cho rằng không phù hợp với hồ sơ vụ án.
Và quy định của pháp luật nên tuyên bác toàn bộ kháng nghị.
Một đối tượng trong vụ án mua bán trái phép 20 bánh heroin.
Đã bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ thành công sau 16 năm lẩn trốn.
Sáng ngày 1 tháng 12, lực lượng chức năng đã bắt thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Bùa Lao Tủa sinh năm 1981, trú tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, sau 16 năm lẩn trốn.
Đối tượng Pùa Lao Tủa bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, vào tháng 8 năm 2004, sau khi thấy đồng bọn trong vụ án mua bán ma túy trái phép.
Bánh heroin.
Địa bàn bản Thái Hưng, xã Mường Sang, huyện Mộc Châu bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đối tượng Tủa bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An vừa làm rõ bắt giữ hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Gây thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Từ cuối tháng 9 năm 2021 đến nay, trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Diễn Châu.
Liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các vụ trộm cắp nói trên thường phá cửa đột nhập vào các công sở.
Cửa hàng kinh doanh và nhà dân, lợi dụng không có người trông coi để trộm cắp tài sản.
Sau một thời gian xác lập chuyên án và điều tra xác minh.
Ngày 30 tháng 11, công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Đức Thi sinh năm 1999, trú tại huyện Diễn Châu.
Và Võ Anh Đức sinh năm 1993, trú tại thành phố Vinh là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp nói trên.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra.
Tòa án nhân dân huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến, trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng tháng 6 năm 2021, Nguyễn Minh Tiến dùng tài khoản Facebook Huỳnh Đức Tài.
Do Tiến đăng ký trước đó để giả mạo ông Huỳnh Đức Tài, người bán cây hoa lan qua mạng Facebook.
Rồi nhắn tin nói chuyện với ông Trần Hữu Vương, chú tại thôn Thuận Long, xã Quế Phong, huyện Quế Sơn.
Qua Facebook để lừa mua bán lan đột biến.
Tiến đưa ra các thông tin gian dối nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của ông Vương.
Chỉ trong vòng 2 tháng, nạn nhân đã chuyển tổng cộng 251 triệu đồng vào các tài khoản ngân hàng do Tiến cung cấp.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến 4 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo Tiến phải bồi thường cho bị hại số tiền 251 triệu đồng.
Tiếp theo ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Đinh Thị Cúc sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 214 đường Bà Triệu.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Đối tượng Hà Thị Nga sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Sa Lung.
Xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
và đối tượng bùi văn cường sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hộ khẩu thường chú tại ngõ tám mươi hai tổ hai
khối chín phường văn cường

Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online xin được kết thúc tại đây.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại